Liên quan đến vụ hỗn chiến tại tuyến đường biển Võ Nguyên Giáp thuộc phường Mân Thái.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng với khoảng 40 thanh thiếu niên tham gia vào rạng sáng ngày 8 tháng 5 vừa qua.
Sau quá trình vào cuộc làm rõ, hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án và khởi tố 16 bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể, hai đối tượng cầm đầu hai nhóm bị khởi tố bắt tạm giam là Bùi Thanh Phúc.
Trú tại quận Sơn Trà và Trần Minh Toàn, trú tại quận Cẩm Lệ.
Đồng thời công an quận cũng bắt tạm giam ba đối tượng khác cùng trú tại phường Hòa An.
Quận Cẩm Lệ và khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 10 thanh niên tuổi từ 16 đến 19 của cả hai nhóm.
Theo cơ quan điều tra, nguyên nhân của vụ hỗn chiến nói trên xuất phát từ việc mâu thuẫn giữa thành viên của hai nhóm.
Nên dẫn đến việc nhắn tin kêu gọi trên mạng xã hội đặt mua hung khí, chuẩn bị bom xăng để đánh nhau.
Hiện công an quận Sơn Trà đã làm rõ hành vi của hơn 20 đối tượng trong hai nhóm.
Và tiếp tục làm rõ, xác định vai trò hành vi của các đối tượng có liên quan.